Hiện nay, dự trữ ngoại hối của Việt Nam đã đạt mức 92 tỷ đô la Mỹ.
Với mục tiêu 100 tỷ đô la Mỹ vào cuối năm, thì những tháng cuối năm này.
Ngân hàng Nhà nước có thể sẽ mua thêm khoảng 8 tỷ đô la Mỹ.
Do đó, các chuyên gia dự báo Việt Nam sẽ duy trì thặng dư tài khoản vãng lai.
Ở mức khoảng 2,6% GDP trong năm 2025.
Điều này cộng với việc dự trữ ngoại hối của Việt Nam tiếp tục gia tăng trong thời gian gần đây.
Sẽ góp phần ổn định tỷ giá.
Đây cũng chính là cơ sở giúp Ngân hàng Nhà nước phát đi thông tin sẵn sàng can thiệp thị trường khi cần thiết.
Với mức tỷ giá bán can thiệp thấp hơn tỷ giá niêm yết hiện nay để bình ổn thị trường ngoại tệ.
Góp phần ổn định kinh tế vĩ mô.
Theo đánh giá của các chuyên gia, tỷ giá ổn định còn là bộ đệm quan trọng.
Giúp nền kinh tế chống đỡ với những bất định bên ngoài, tạo thêm nhiều niềm tin đối với các nhà đầu tư.